Nhiệt độ tại các địa phương trong tỉnh Lào Cai xuống thấp nhất kể từ đầu mùa đông tới giờ.
Không khí lạnh vẫn đang tiếp tục ảnh hưởng.
Nhiệt độ quan trắc được vào sáng sớm nay 20 tháng 12 tại các khu vực ở Lào Cai hạ xuống mức thấp nhất kể từ đầu đông.
Cụ thể, thành phố Lào Cai và các địa bàn vùng thấp bình quân khoảng 13 độ C, vùng cao Bắc Hà còn 7,2 độ C.
Khu du lịch Sapa rét nhất chỉ với 3,2 độ C.
Người dân các địa phương cần tập trung phòng chống rét cho cây trồng và vật nuôi.
Đặc biệt cần chú trọng giữ gìn sức khỏe cho người già và trẻ nhỏ.
Trước đó vào ngày 18 tháng 12, khi nhiệt độ xuống thấp chỉ còn khoảng 5 bảy độ C.
Một số trường học ở vùng cao Sapa, Bắc Hà đã chủ động cho học sinh nghỉ học.